Xin chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với chương trình Sự kiện Chính trị tuần.
Từ ngày 17 tháng 4 đến ngày 23 tháng 4 năm 2017 của truyền hình nhân dân.
Hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình. Thủ tướng Sri Lanka thăm chính thức Việt Nam. Họp thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng. Phiên họp thứ 9 Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14. Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Sri Lanka Ranil Wickremesinghe và phu nhân.
hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình
hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình
Tựu to lớn hơn nữa trong công cuộc xây dựng đất nước. Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả hội đàm, hội kiến giữa ngài Thủ tướng Sri Lanka với các nhà lãnh đạo Việt Nam và khẳng định.
Đảng Cộng sản Việt Nam và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt với Sri Lanka.
Thủ tướng Sri Lanka Ranil Wickremesinghe nhấn mạnh Sri Lanka coi trọng thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống, tăng cường giao lưu nhân dân.
Và hợp tác nhiều mặt với Việt Nam.
Hy vọng hai nước sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực song phương.
Ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, góp phần thiết thực nhằm duy trì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Chiều ngày 17 tháng 4 tại Phủ Chủ tịch, phát biểu trong buổi tiếp Thủ tướng Sri Lanka Ranil Wickremesinghe đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, tình cảm tốt đẹp, sự ủng hộ quý báu mà hai bên dành cho nhau trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc trước đây.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và phát triển ở mỗi nước ngày nay là.
Để tăng cường gắn kết chặt chẽ hơn giữa Việt Nam và Sri Lanka trong thời gian tới.
Thông báo về kết quả cuộc hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Ranil Wickremesinghe cho biết.
Hai bên đã nhất trí cần đẩy mạnh hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại trên nền tảng quan hệ chính trị vững chắc hiện có.
Đồng thời, hai bên cũng thỏa thuận về việc tăng cường quan hệ giao lưu nhân dân trên nền tảng hai nước có nhiều nét tương đồng về văn hóa.
Chiều ngày 17 tháng 4, tại buổi tiếp Thủ tướng Sri Lanka Ranil Wickremesinghe.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Quốc hội Việt Nam ủng hộ và sẽ tạo điều kiện thuận lợi để hai bên tiếp tục thực hiện thành công các thỏa thuận hợp tác.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Trong đó có Liên Hợp Quốc, phong trào không liên kết.
Quốc hội hai bên tăng cường trao đổi và chú trọng hợp tác giữa các ủy ban chuyên môn nhằm chia sẻ thông tin và kinh nghiệm hoạt động nghị viện.
Đồng thời tăng cường phối hợp với nhau tại các diễn đàn nghị viện quốc tế, nhất là tại Đại hội đồng Liên nghị viện Thế giới IPU.
Sáng ngày 17 tháng 4 tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tổ chức họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo.
Phát biểu ý kiến kết luận cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Thời gian qua, các thành viên ban chỉ đạo, thường trực ban chỉ đạo triển khai công việc đồng đều.
Sự phối hợp giữa các cơ quan đồng bộ hơn, tinh thần khẩn trương hơn.
Tuy nhiên, khối lượng công việc trước mắt còn nhiều, tiến độ nói chung còn chậm, còn vướng mắc ở khâu giám định, xác định tội danh.
Sự phối hợp chưa thật nhuần nhuyễn, chưa thống nhất cao trong một số việc.
Do nhận thức, quan điểm có những vấn đề còn khác nhau, vì thế phải tập trung khắc phục hạn chế, tạo sự thống nhất, đồng thuận cao hơn.
Nhất là phải bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng, sự chỉ đạo của Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tăng cường sự phối hợp giữa các cơ quan liên quan.
Tổng Bí thư lưu ý trong nhiều vụ việc, vụ án cần chọn một số vụ tập trung chỉ đạo, khắc phục yếu kém trong giám định và đẩy nhanh tiến độ giám định.
Tăng cường phối hợp giữa các cơ quan, khó khăn mấy cũng quyết tâm làm bằng được, bảo đảm tiến độ và chất lượng.

Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dự lễ và bấm nút khởi động đồng hồ đếm ngược chào mừng tuần lễ cấp cao APEC 2017 tại thành phố Đà Nẵng.
Tuần lễ cấp cao APEC 2017 sẽ diễn ra từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11 tại thành phố Đà Nẵng.
Với điểm nhấn là hội nghị lần thứ 25 các nhà lãnh đạo kinh tế APEC, có sự tham gia của khoảng 10.000 đại biểu, doanh nghiệp và phóng viên báo chí quốc tế.
Chiều 21 tháng 4 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp ngài Kamal Mahotra.
Điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc, trưởng đại diện chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP tại Việt Nam tới chào nhân dịp nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Trước bối cảnh các thách thức toàn cầu cả về an ninh và phát triển ngày càng gia tăng, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Việt Nam mong muốn Liên Hợp Quốc tiếp tục phát huy vai trò của mình trong gìn giữ hòa bình và an ninh quốc tế.
Hỗ trợ các nước, trong đó có Việt Nam, triển khai thành công chương trình nghị sự đến năm 2030 vì sự phát triển bền vững và thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu.
Điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc, trưởng đại diện UNDP tại Việt Nam Kamal Malhotra cho biết.
Liên Hợp Quốc đang trông đợi chính phủ Việt Nam sớm phê chuẩn và ký kết kế hoạch chiến lược chung Việt Nam Liên Hợp Quốc giai đoạn hai nghìn.
Đây là văn kiện quan trọng cho giai đoạn 5 năm tới, là kế hoạch tổng thể của khoảng 20 cơ quan Liên Hợp Quốc tại Việt Nam và ở ngoài Việt Nam.
Chiều 21 tháng 4, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Tổng thư ký Tòa trọng.
Tải thường trực PCA. Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao quan hệ của PCA với Việt Nam.
Và mong muốn thúc đẩy mối quan hệ này ngày càng phát triển sâu rộng và hiệu quả hơn nữa.
Đánh giá cao vai trò của PCA, Thủ tướng cho biết sẽ giao Bộ Ngoại giao làm đầu mối chịu trách nhiệm trước chính phủ, tăng cường mối quan hệ với PCA.
Hoan nghênh việc PCA mở văn phòng thường trú tại Việt Nam, qua đó đưa việc hợp tác đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả hơn.
Tổng thư ký PCA Hugo Hans Siplet cảm ơn việc chính phủ Việt Nam đồng ý để PCA mở văn phòng thường trú tại Việt Nam.
Và cho rằng điều này sẽ hỗ trợ tốt, thuận lợi cho các hoạt động của PCA, tạo điều kiện thuận lợi cho việc PCA hỗ trợ đào tạo.
Cho các luật sư, cán bộ trong lĩnh vực tư pháp của Việt Nam trong thời gian tới.
Chiều ngày 20 tháng 4 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đoàn đại biểu Liên minh Hợp tác xã Quốc tế khu.
Lee Chung Seng, Chủ tịch Liên minh dẫn đầu, nhân dịp sang dự hội nghị Bộ trưởng Hợp tác xã khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 10 tại Hà Nội.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, ở Việt Nam, vấn đề hợp tác xã được Đảng, Nhà nước đặc biệt coi trọng.
Luôn dành sự quan tâm đặc biệt để phát triển hợp tác xã. Thủ tướng bày tỏ phấn khởi về những đóng góp to lớn của Liên minh Hợp tác xã quốc tế.
Liên minh Hợp tác xã khu vực châu Á Thái Bình Dương vào sự phát triển phồn vinh của thế giới, trong đó có Việt Nam.
Ông Lee Chun Seng, Chủ tịch Liên minh Hợp tác xã Quốc tế khu vực châu Á Thái Bình Dương đánh giá.
Phong trào hợp tác xã ở Việt Nam được coi là mạnh mẽ, phát triển năng động không chỉ ở châu Á Thái Bình Dương mà cả trên thế giới.
Chiều ngày 18 tháng 4 tại thành phố Phan Thiết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác chính phủ đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Bình Thuận.
Về kết quả triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2015-2020 và tình hình kinh tế xã hội địa phương năm 2000.
Tại buổi làm việc, Bình Thuận kiến nghị Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành trung ương xem xét giải quyết một số vấn đề như điều chỉnh tăng mức giá mua điện các dự án điện gió phù hợp.
Bổ sung các khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao trên địa bàn tỉnh. Đề nghị Thủ tướng chỉ đạo các bộ ngành liên quan khẩn trương thực hiện dự án đường cao tốc Dầu Giây Phan Thiết.
Hỗ trợ kinh phí xây dựng kè khẩn cấp đối với một số vị trí xói lở nghiêm trọng do triều cường sóng biển gây ra trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Phát biểu ý kiến kết luận tại buổi làm việc, Thủ tướng chỉ đạo Trung ương và địa phương cùng bàn bạc, tính toán, giải quyết các kiến nghị cụ thể của tỉnh.
Sắp xếp thứ tự ưu tiên sao cho đầu tư để phát huy hiệu quả cao nhất khi đưa vào sử dụng.
Sáng ngày 19 tháng 4 tại thành phố Phan Thiết, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư hai nghìn.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng cho rằng Bình Thuận có nhiều tiềm năng là lợi thế so sánh mà các địa phương khác khó có thể có được.
Thủ tướng nhất trí với tinh thần của chính quyền tỉnh Bình Thuận là xây dựng phát triển tỉnh Bình Thuận theo hướng phát triển xanh sạch bền vững với cộng đồng.
Vì sức khỏe con người, vì lợi ích chính đáng của nhà đầu tư, của nhà nước và của người dân.
Tuy nhiên, Thủ tướng nhấn mạnh Bình Thuận có vị trí chiến lược và tiềm năng to lớn nhưng chưa được khai thác, sử dụng hiệu quả để phát triển.
Thủ tướng khẳng định chủ trương của Trung ương là xây dựng Bình Thuận trở thành trung tâm năng lượng sạch của Việt Nam, gồm năng lượng gió, mặt trời và cả điện khí, là trung tâm du lịch quốc tế và khu vực, trung tâm chế biến sâu về titan.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 16 nhà đầu tư, ký thỏa thuận ghi nhớ đăng ký đầu tư cho 20 nhà đầu tư với tổng vốn cam kết gần 97.000 tỷ đồng.
Nhân dịp kỷ niệm 42 năm giải phóng hoàn toàn Bình Thuận, chiều ngày 19 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc kiểm tra công tác huấn luyện sẵn sàng chiến đấu của Lữ đoàn tên lửa B681 vùng 2 Hải quân.
Thủ tướng đã trực tiếp kiểm tra việc triển khai nhiệm vụ gìn giữ, bảo quản, sử dụng trang thiết bị kỹ thuật và nghe báo cáo về một số loại khí tài hiện đại và thăm hỏi đời sống, công tác của cán bộ, chiến sĩ Lữ đoàn tên lửa B681.
Thủ tướng mong lữ đoàn phát huy truyền thống của Quân đội Nhân dân Việt Nam, Quân chủng Hải quân anh hùng, phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, người chiến sĩ hải quân, luôn đoàn kết, sẵn sàng chiến đấu cao, huấn luyện giỏi, kỷ luật nghiêm, chiến đấu thắng lợi trong mọi tình huống, xây dựng lữ đoàn vững mạnh toàn diện, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo, thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 4 tại nhà Quốc hội đã diễn ra phiên họp thứ 9 Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự và chủ trì phiên họp.
Phát biểu phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc tiếp thu, chỉnh lý 6 dự án luật trước khi gửi xin ý kiến các đoàn đại biểu Quốc hội và trình ra Quốc hội tại kỳ họp thứ.
Ba tới, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ ba của Quốc hội, dự kiến chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2018, điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2017.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã cho ý kiến về dự thảo nghị quyết liên tịch giữa Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xem xét quyết định thành lập 4 phường thuộc thị xã Sầm Sơn và thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Tại phiên họp thứ 9 này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức chất vấn và trả lời chất vấn hai nhóm vấn đề. Thứ nhất là giải pháp để đẩy nhanh việc rà soát, giải quyết chế độ, chính sách đối với người có công.
Thứ hai là công tác quản lý an toàn thông tin mạng, việc xử lý các cá nhân, tổ chức có hành vi đăng tải thông tin xuyên tạc, sai sự thật trên các phương tiện thông tin điện tử gây hoang mang trong dư luận, gây thiệt hại về kinh tế, tổn hại danh dự, nhân phẩm của cá nhân, tổ chức khác.
Trong tuần vừa qua đã diễn ra sự kiện phiên họp thứ 9 Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14. Nhà báo Văn Nghiệp Trúc, báo Nhân dân đã có trao đổi về sự kiện này.
Phiên họp lần thứ 9 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội lần này thì đã có nhiều cái nội dung rất là quan trọng đã được cử tri và nhân dân cả nước quan tâm.
Thì rất là nhiều nội dung trong đấy thì các đại biểu của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã tập trung thảo luận về cái 6 dự án luật.
Sẽ được trình vào cái kỳ họp lần thứ 3 của Quốc hội sắp tới, thì dự kiến sẽ là khai mạc vào ngày 20 tháng 5.
Thì các cái dự án luật hiện nay đã và đang được dư luận quan tâm liên quan đến cái dự án luật về bồi thường nhà nước.
Rồi là cái luật sửa đổi một số điều của cái bộ luật hình sự số 100 năm 2015.
Có những nội dung đã và đang được quan trọng và có nhiều ý kiến khác nhau.
Thì được đại biểu quan tâm.
Rồi ngoài ra còn có cả những cái dự án luật khác.
Ví dụ như là cái luật hỗ trợ về cái doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và các cái luật liên quan đến cái vấn đề quản lý vốn, sử dụng vốn nhà nước, ngân sách nhà nước.
Phiên chất vấn các bộ trưởng thì cũng đã được các phiên họp của Ủy ban Thường vụ trước đây đã chất vấn.
Nhưng mà đối với cả cái Quốc hội khóa 14.
Thì tại cái phiên họp của Ủy ban Thường vụ thì đây là lần đầu tiên.
Các cái nhóm vấn đề về các cái nội dung quan trọng thì cũng phản ánh được cái sự quan tâm.
Tập trung chú ý của dư luận xã hội cũng như là cử tri nhân dân cả nước.
Và đã được các đại biểu Quốc hội đặt ra đối với cả hai bộ trưởng.
Đấy là Bộ trưởng Trương Minh Tuấn, Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Lao động Thương binh và Xã hội.
Những cái vấn đề mà báo chí quan tâm.
Liên quan đến cái lĩnh vực an sinh xã hội, vấn đề về người có công, vấn đề về việc làm và các những vấn đề từ cơ sở đã được đại biểu phản ánh.
Năm nay cũng là cái sự kiện quan trọng chính trị có ý nghĩa là kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Các cấp, các ngành, trong đấy có Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng như các cái bộ ngành hữu quan.
Đang có những cái điều chỉnh về cơ chế chính sách để tập trung giải quyết dứt điểm những cái vấn đề tồn đọng về người có công và những cái đối tượng chính sách.
Hiện nay đã và đang được.
Dư luận quan tâm. Chương trình sự kiện chính trị tuần của Truyền hình Nhân dân đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tuần sau.